Ngày 28 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Dương Nguyễn Hoàng Vũ sinh năm 1994, cư trú ấp Tân Đông B, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Khoảng 19 giờ 45 phút ngày 16 tháng 8, vợ chồng anh Đặng Minh Thành sinh năm 1976 và chị Nguyễn Thị Minh Tuyền sinh năm 1979, ngụ ấp Thị 1, xã Hội An, huyện Chợ Mới, điều khiển xe mô tô trên tỉnh lộ 944 thuộc tổ 10, ấp An Bình, xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới thì dừng sát lề đường bên phải theo hướng phà An Hòa về ngã ba Cựu Hội.
Mở cốp xe lấy áo mưa để che mưa.
Trong lúc lấy áo mưa thì bị xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 66A 00001 do Dương Nguyễn Hoàng Vũ điều khiển chạy cùng chiều phía sau tông thẳng vào anh Thành và chị Tuyền.
Cú tông mạnh đã làm cho anh Thành và chị Tuyền tử vong tại chỗ. Sau khi gây tai nạn, Vũ đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, cha của đối tượng Vũ đã điều khiển xe 66A 00001 đến cơ quan công an trình bày con ông đã gây ra tai nạn nêu trên.